Tỉnh hạn nặng tại Tây Nguyên đã đồng loạt xuất hiện mưa trong hai ngày 17 và 18 tháng 4.
Nhưng trước đó trong nhiều tháng nay, việc nhiều nơi của Tây Nguyên không có mưa.
Đã dẫn đến nguy cơ hàng trăm hecta cà phê của người dân nơi đây có thể bị mất mùa.
Và trước tình hình trên, nhiều giải pháp ứng phó với hạn đã được triển khai.
Trong đó nổi bật là phương pháp tưới tiết kiệm nước cho cây cà phê.
Để cứu những vườn cà phê trước nguy cơ héo úa do hạn.
Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên đã nghiên cứu, đưa ra và hướng dẫn các nông hộ.
Thực hiện lắp đặt hệ thống tưới tiết kiệm nước cho cây cà phê.
Nếu như trước đây, mỗi gốc cà phê, người dân tưới 800 đến 1.000 lít cho mỗi đợt.
Thì hiện nay với hệ thống tưới tiết kiệm này, người dân chỉ cần tưới 400 đến 600 lít nước trên một gốc.
Trên một lần tưới, tiết kiệm từ 200 đến 300 lít nước trên một gốc trên một lần tưới.
Không những vậy, với hệ thống tưới tiết kiệm, người nông dân có thể hòa phân bón vào nước tưới.
Hệ thống có thể đưa phân bón và nước tưới đến từng gốc cây.
Vì vậy hiệu suất sử dụng sẽ tăng cao hơn so với việc sử dụng bằng cách bón gốc truyền thống như trước đây.
Đối với hệ thống tưới tiết kiệm do WASI nghiên cứu này.
Thì hầu như rất là nông dân rất là dễ.
Thực hiện tất cả các nguyên vật liệu thì nông dân có thể tự mua ở tại địa phương.
Các cái quán mà bán các cái dụng cụ về ống nước thì hầu như là đều có, chỉ trừ những cái đầu bẹt này.
Tuy nhiên những đầu béc này thì rất rẻ, từ khoảng từ 4 đến 500 trên một đầu béc nhỏ như vậy thôi.
Vận hành cũng như là cái lắp đặt thì rất đơn giản. Thì đối với việc mà chuyển giao công nghệ.
Cho nông dân thì viện cũng rất tích cực và sẵn sàng để có thể hỗ trợ kỹ thuật cho bà con nông dân lắp đặt hệ thống.
Bên cạnh đó, với sự phối hợp giữa Viện Khoa học Kỹ thuật Nông lâm nghiệp Tây Nguyên và công ty Nestle Việt Nam.
Nhiều phương pháp đo lượng nước tưới, độ ẩm của đất cũng được hướng dẫn cho nông dân.
Chỉ bằng những vật dụng hết sức đơn giản, người dân có thể sử dụng để đo lượng nước tưới hay đo độ ẩm của đất.
Để biết được đã đến lúc tưới hay chưa.
Bên cạnh cái công nghệ tưới tiết kiệm và tưới nhỏ giọt thì chúng tôi giới thiệu một cái biện pháp rất là đơn giản cho người nông dân.
Tức là bằng cách là đo cái lượng nước tưới.
Và chúng tôi có làm tổng cộng là 15 cái mô hình trình diễn về tưới tiết kiệm nước ngay tại vườn của nông dân.
Khi mà bà con trồng cà phê đã biết sử dụng áp dụng cái phương pháp để đo độ ẩm của đất.
Để quy định số lần tưới cũng như thời điểm tưới cà phê.
Sao cho phù hợp, tiết kiệm được lượng nước.
Thưa ông, cách làm như thế nào ạ?
Cách làm chúng tôi là dùng cái chai nhựa này để coi như là chúng tôi sẽ cắm xuống đất.
Nhưng thời gian chúng tôi đo là từ 5:30 đến 7 giờ hàng ngày.
Ví dụ như cái tán cà này thì chúng tôi dùng cái moi một cái lỗ vừa phải và chúng tôi cắm cái chai xuống.
Thì sớm mai trước khi mặt trời mọc thì chúng tôi ra kiểm tra.
Nếu trong cái chai này mà còn hơi nước trong này thì chứng tỏ cái mức độ ẩm trong đất đang còn thì chưa cần tưới.
Nhưng nếu cái chai này không còn hơi nước.
Thì chứng tỏ là đất đã khô và cần phải tưới ngay.
Tây Nguyên đang hạn hán khốc liệt và với việc áp dụng những quy trình kỹ thuật đơn giản.
Bà con dễ áp dụng, sẽ giúp cho cái việc sử dụng nguồn nước hiệu quả hơn và năng suất của cây cà phê vẫn được đảm bảo.